Sau hơn 3 tháng công bố hết dịch, từ đầu tháng 6 đến nay, dịch tả lợn châu Phi lại bùng phát trở lại trên địa bàn thành phố Lai Châu.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bắt đầu từ ngày 8 tháng 6, dịch tả lợn châu Phi tái phát tại phường Quyết Thắng và đến ngày hôm nay.
Trên địa bàn thành phố Lai Châu đã ghi nhận 4 trên 7 phường xã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Với số lợn phải tiêu hủy trên 100 con, tương đương trọng lượng trên 6 tấn.
Nguyên nhân của việc tái phát dịch được nhận định là do ổ dịch cũ vẫn còn mầm bệnh.
Việc vận chuyển giết mổ phải lợn mang mầm dịch đã làm lây lan virus dịch tả lợn châu Phi sang các địa bàn khác nhau. Đối với bệnh dịch tả lợn châu Phi bây giờ thì chưa có vaccine, cũng không có thuốc chữa đặc hiệu. Biện pháp hiệu quả nhất đó chính là thực hiện chăn nuôi an toàn sinh học. Tức là chúng ta sẽ phải kiểm soát tốt cái hoạt động ra vào trại, kiểm soát tốt côn trùng, ruồi muỗi, chuột ra vào trong trại và định kỳ thường xuyên phải tiêu độc khử trùng các cái xung quanh khu vực xung quanh chuồng trại, vật dụng chăn nuôi.
Tỉnh Lai Châu cũng đã ban hành công văn số 1254 để chỉ đạo các huyện, thành phố.
Các cơ quan chức năng tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh trên động vật nói chung và dịch tả lợn châu Phi nói riêng.
Củng cố các đội kiểm tra lưu động nhằm kiểm soát và phòng chống dịch tả lợn châu Phi hiệu quả.